Sau khi đột nhập nhà dân ở Bắc Giang, trộm số tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Học đã mua xe mô tô phân khối lớn và điện thoại iPhone về để sử dụng.
Công an huyện Tràng Định tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an huyện Việt Yên.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Học.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Học khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên đã đột nhập vào nhà dân.
Tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, cậy phá kết sắt lấy trộm 900 triệu đồng tiền mặt.
Và một số trang sức bằng vàng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Sau đó sử dụng hơn 200 triệu để mua một xe mô tô Kawasaki, một điện thoại iPhone 13 Pro Max.
Và gửi ngân hàng 200 triệu đồng.
Hiện công an huyện Tràng Định đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật cho công an tỉnh Bắc Giang.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận được tin báo về việc ô tô đi qua khu vực km 61 cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Bị ném đá vào kính xe, công an huyện Tri Lăng phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn điều tra và xác minh thông tin các tài xế phản ánh.
Theo đó, vào 11 h ngày 18 tháng 9, hai cháu sinh năm.
2014, cùng chú tẩy xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, đang thực hiện hành vi ném đá vào các phương tiện di chuyển.
Trên cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn thì bị lực lượng chức năng phát hiện và đưa về trụ sở công an huyện Tri Lăng để làm việc.
Tại cơ quan công an, hai cháu khai nhận từ đầu tháng 9 năm 2022 đến nay đã nhiều lần thực hiện hành vi ném đá.
Vào xe ô tô di chuyển trên cao tốc.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang xác minh làm rõ lý do các cháu thực hiện hành vi nguy hiểm trên.
Và phối hợp cùng với gia đình để giáo dục các cháu.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với công an huyện Càng Long.
Vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lê Văn Giang, 34 tuổi, trú tại ấp Lo Co A, xã An Trường A, huyện Càng Long.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, trước đó Giang mua một khẩu súng ngắn thân màu đen và 5 viên đạn kim loại màu vàng.
Từ Trần Hữu Thắng, 51 tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long với giá 5 triệu đồng. Đến tháng 5 năm 2000.
Giang cho rằng súng bắn không nổ nên trong lúc nhậu, Giang đã lấy khẩu súng và 5 viên đạn trên.
Đưa cho Nguyễn Trọng Tính, 35 tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long, kêu đem trả cho Thắng rồi lấy lại số tiền 5 triệu đồng.
Và hứa cho Tính 2 triệu đồng. Sau đó Tính lấy khẩu súng còn 5 viên đạn đi tìm Thắng nhưng không gặp.
Trên đường đi đến địa điểm thuộc khóm 6 thị trấn Càng Long thì bị lực lượng công an phát hiện, lập biên bản và tạm giữ tang vật.
Lực lượng chức năng tiến hành giám định khẩu súng và 5 viên đạn trên được chế tạo thủ công có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng.
Súng còn bắn được đạn nổ. Được biết trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Tính về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và Trần Hữu Thắng về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện vụ việc, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục xác minh điều tra làm rõ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Người chồng chém lìa hai tay vợ tại Đồng Nai. Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Thái Xuân Bình, 34 tuổi, trú tại huyện Long Thành để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan điều tra xác định vào khoảng 13 h 20 phút chiều ngày 13 tháng 9, Bình nghi ngờ vợ mình ngoại tình nên hai bên xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Trong lúc bức xúc cố tra hỏi vợ, người vợ đã thừa nhận có tình cảm với người khác nên Bình tức giận chạy xuống bếp lấy một con dao dài khoảng 40 cm chém nhiều nhát vào người vợ.
Lúc bị chém, vợ Bình đã đưa tay lên đỡ nên Bình chém lìa tay phải và gần đứt lìa cánh tay trái.
Sau đó Bình gọi điện cho người thân đến chở vợ đi cấp cứu, còn Bình đến công an xã Tam An đầu thú.
Bước đầu giám định, chỉ riêng cánh tay phải của chị T bị chém đứt lìa không thể nối lại được đã có tỷ lệ thương tật lên đến 61.
Liên quan đến vụ ép xe đâm tử vong nam thanh niên ở Láng Hạ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt lái.
Xe taxi về hành vi bắt giữ người trái pháp luật. Đó là Lê Tùng Lâm, sinh năm 1995, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Lâm là người đã lái chiếc xe taxi chở đối tượng Lê Văn Thức, sinh năm 1993, trú tại xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Trong suốt quá trình gây án tại Hà Nội và đưa lên Thái Nguyên.
Trước đó, đêm ngày 15 tháng 9, nhận được tin báo về việc có một nam thanh niên nằm bất tỉnh tại phố Láng Hạ.
Công an quận Đống Đa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Người này được xác định là thanh niên sinh năm 1995, chú Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và với tinh thần khẩn trương điều tra truy xét, sau 7 giờ đồng hồ gây án.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ Lê Văn Thức khi đối tượng đang bỏ trốn tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Thời điểm bắt giữ đối tượng, lực lượng chức năng đã giải cứu an toàn cô gái đang bị đối tượng khống chế.
Bước đầu xác định đối tượng Thức có quan hệ yêu đương tình cảm với cô gái này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Thức thấy bạn gái có quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Nên đã dùng dao đâm vào đầu và ngực của nạn nhân.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên sơ thẩm xét xử đối với Tề Trí Dũng.
Cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Cùng với các đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Tề Trí Dũng được xác định là người.
Có vai trò chính xuyên suốt toàn bộ các hành vi phạm tội, đã cùng với các đồng phạm thuộc công ty IPC.
Vì những mục đích động cơ khác nhau, cố ý thực hiện những hành vi vi phạm các quy định của pháp luật.
Về quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào các hoạt động sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp.
Và các quy định của pháp luật, thực hiện việc tham mưu đề xuất đồng thuận chủ trương.
Và trực tiếp ký kết các hợp đồng chuyển nhượng 149 nền đất tại dự án An Phú Tây với giá rẻ hơn thị trường.
Gây thất thoát cho nhà nước.
gây thất thoát cho nhà nước hơn một trăm hai mươi bảy tỷ đồng
Đây là lần thứ tư, trong đó có một lần phúc thẩm, cựu tổng giám đốc IPC ra tòa.
Mới đây ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt 15 năm tù về tội tham ô tài sản đối với Tề Trí Dũng.
Vụ án xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sép Zone Linh Trung.
Tổng hợp hình phạt 19 năm tù do Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên phạt hồi tháng 6 năm 2022.
Trong một vụ án khác, buộc bị cáo Tề Trí Dũng phải chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Nhằm chấn chỉnh, kiên quyết xử lý các vi phạm tồn tại về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã mở đợt cao điểm kiểm tra phòng chống cháy nổ tại tất cả các quán bar, karaoke, vũ trường.
Bước đầu kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng loạt các cơ sở không đảm bảo an toàn.
cơ sở karaoke vũ trường đã phát hiện hàng loạt các cơ sở không đảm bảo an toàn
Karaoke Nàng Thơ nằm trong một khu dân cư đông đúc tại phường Hoành Bồ.
Cơ sở có 3 tầng hát nhưng chỉ có một cầu thang nhỏ hẹp vừa cho một người đi.
Toàn bộ hệ thống đèn chỉ dẫn lối thoát hiểm khi cháy đều đã hư hỏng.
Trong khi các phòng hát, hệ thống dây điện đấu nối không an toàn.
Những dấu vết của tia lửa điện để lại như thế này cho thấy nguy cơ cháy có thể xảy ra tại cơ sở này bất cứ lúc nào.
Còn đây là lối thoát hiểm khi có cháy, nhưng là thoát lên sân thượng được rào kín.
Cũng tại phường Hoành Bồ, cơ sở karaoke Trọng Hải là một trong những cơ sở đã được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thực tế nếu xảy ra cháy, việc thoát nạn sẽ không hề đơn giản bởi hành lang thoát nạn trên sân thượng.
Đã bị chủ cơ sở tận dụng làm vườn lan với rào chắn và cửa khóa.
Và cũng chẳng có gì để bảo đảm an toàn cho người thoát nạn trong tình trạng khẩn cấp với lối xuống thang như thế này.
Trong quá trình kiểm tra, Công an tp Hạ Long đã yêu cầu tất cả các cơ sở vi phạm dừng hoạt động.
Để khắc phục các tồn tại về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra đối với các cơ sở đó vi phạm đấy thì ngoài cái việc mà chúng ta xử lý về cái vi phạm về công tác phòng cháy cháy đối với cơ sở đó.
Thì song song đó chúng tôi sẽ xử lý một cán bộ và phụ trách cái địa bàn đó về thiếu tinh thần trách nhiệm, kiểm tra đôn đốc hướng dẫn.
Đội cũng đã đề xuất với lãnh đạo công an thành phố là chỉ đạo công an các phường xã giám sát chặt chẽ.
Nếu như mà phát hiện các cơ sở mà trong cái thời gian mà đang tạm đình chỉ và yêu cầu khắc phục trước khi đưa vào hoạt động.
Mà phát hiện mà vẫn còn hoạt động chui thì là sẽ kiên quyết xử lý với cái mức cao nhất.
Qua kiểm tra, các cơ sở kinh doanh karaoke, ngoài việc phát hiện những vi phạm phòng cháy chữa cháy trong hoạt động kinh doanh.
Tổ công tác liên ngành công an thành phố Hạ Long còn ghi nhận nhiều nguy cơ cháy ngay từ trong quá trình xây dựng.
Lắp đặt trang trí các phòng hát. Đặc biệt là việc hầu hết các cơ sở kinh doanh karaoke đều để dây điện chạy trần.
Trong các hạng mục trang trí bằng nhựa, mút xốp thay vì chạy trong ống ghen.
Để dây dẫn điện để trần luồn trong tất cả là phía trong của các mút xốp, đấy là một cái nguy cơ.
Hoặc là đối với các đến điểm của các cái ổ cắm ấy thì không có các thiết bị luồn trong ống gen.
Nên là cái nguy cơ chập cháy và cái chuyển tiếp dòng điện cũng như là cái mô ve, và khi xảy ra thì cái tàn nó rơi xuống.
Đối với đệm mút thì sẽ chập cháy ngay ở trong khu vực phòng hát karaoke.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Hạ Long có gần 100 cơ sở kinh doanh karaoke các loại.
Với quan điểm xử lý nghiêm.
Không phạt cho tồn tại đối với các cơ sở vi phạm.
Từ nay đến hết tháng 9, công an thành phố sẽ tiến hành kiểm tra, phúc tra tất cả các cơ sở kinh doanh karaoke.
Kiên quyết đình chỉ, chấm dứt hoạt động các cơ sở không bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời xử lý nghiêm cá nhân tổ chức, cán bộ phụ trách địa bàn nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra các vi phạm về cháy nổ nghiêm trọng.